Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tiến sĩ, bác sĩ Shin Jong Soo, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Khu vực Tây Thái Bình Dương đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá cao vai trò lãnh đạo của WHO trong các diễn đàn y tế toàn cầu.
Và cảm ơn sự hợp tác, hỗ trợ hiệu quả của WHO.
Trong đó có ông Shin Jong Soo đối với sự phát triển của ngành y tế Việt Nam và công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị WHO tăng cường hỗ trợ kỹ thuật, tài chính.
Cũng như huy động các nguồn lực của các đối tác phát triển cho Việt Nam.
Nhất là xây dựng chính sách y tế, phòng chống các bệnh truyền nhiễm, các bệnh không lây nhiễm.
Nâng cao sức khỏe thông qua cải thiện lối sống, tăng cường hệ thống y tế.
Tăng cường công tác chuẩn bị giám sát và ứng phó với các vấn đề y tế công cộng.
Về phần mình, tiến sĩ Shin Jong Soo cho rằng Việt Nam đạt nhiều thành tựu rất ấn tượng về phát triển y tế.
Mặc dù thu nhập bình quân chỉ khoảng 2.000 đô la Mỹ, nhưng nhiều thành tiệu về y tế.
Nhất là tuổi thọ trung bình, có thể sánh ngang với các nước có thu nhập tới 20.000 usd.
Khẳng định sẽ tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực Tây Thái Bình Dương mong muốn chính phủ Việt Nam.
Quan tâm cải thiện hệ thống y tế, nâng cao tỷ lệ bao phủ của bảo hiểm y tế.
Có chính sách đầu tư hợp lý cho các bệnh viện.
Cũng như đẩy mạnh đầu tư cho y tế theo hình thức hợp đồng công tư PPP.
Huy động sự đóng góp của xã hội cho sự phát triển ngành y tế.